Nhiều cửa hàng nâng giá bán khẩu trang lên 6 đến 7 lần đã bị lực lượng quản lý thị trường xử phạt hành chính.
Buộc hoàn tiền thu lời bất chính cho khách.
Theo nghị định số 109 của Chính phủ, những cửa hàng tăng giá khẩu trang khi bị phát hiện.
Sẽ phải nộp sung công quỹ toàn bộ số tiền thu lợi bất chính.
Ngoài ra, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã chỉ đạo Bộ Y tế rút giấy phép kinh doanh.
Với hiệu thuốc, siêu thị tăng giá khẩu trang nhằm thu lợi bất chính.
Những ngày qua, người dân đồng loạt phản ánh nhiều doanh nghiệp đã nâng giá bán khẩu trang.
Lên gấp 5, 7, thậm chí là 10 lần mỗi chiếc khẩu trang.
Sau khi xác minh, hai cửa hàng ở số 120 Ngọc Khánh và 118 Ngọc Khánh, quận Ba Đình, Hà Nội.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn dược phẩm Vũ Duyên tỉnh Ninh Bình đều đã bị xử phạt hành chính.
Do bán giá khẩu trang cao hơn giá niêm yết nhiều lần.
Trước đó, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Phú Thọ đã xử phạt hiệu thuốc Thiện Cảnh thành phố Việt Trì.
Do tăng giá bán khẩu trang cao gấp 4 lần và không niêm yết giá.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho biết, người dân có bằng chứng hình ảnh bất kỳ cửa hàng nào.
Tăng giá bán khẩu trang có thể cung cấp để Bộ Y tế rút giấy phép ngay lập tức cửa hàng đó.